Sau gần 3 năm triển khai đẩy mạnh ứng dụng dịch vụ công thứ 1.000 về kê khai nộp lệ phí trước bạ và nộp tờ khai đăng ký ô tô trực tuyến.
Đến nay, người dân đã bắt đầu hình thành thói quen sử dụng dịch vụ công trong đăng ký xe vì giúp tiết kiệm thời gian, chi phí cũng như tăng tính công khai minh bạch trong giải quyết thủ tục hành chính.
Nếu như trước đây phải có mặt từ rất sớm để làm thủ tục tờ khai viết tay, sau đó xếp hàng chờ cả tiếng đồng hồ đến lượt để đăng ký.
Thì nay người dân có nhu cầu đăng ký xe ô tô chỉ mất vài phút cập nhật tờ khai online, hoàn tất thủ tục và nhận biển cho chiếc xe của mình. Mọi thứ.
Nó được tích hợp tốt hơn và xử lý nhanh hơn. Mình được các bên các anh chị hướng dẫn và thủ tục nhanh gọn. Dịch vụ công này rất là hữu ích cho người dùng, rất tiện lợi. Mình đăng ký sẵn ở nhà, đến đăng ký ở tại đây thì cán bộ chỉ có cần in tờ khai ra và mình kê khai rất là nhanh, thuận tiện. Nộp phạt trực tuyến, đăng ký xe online đang dần trở thành xu thế tất yếu trong thời đại công nghệ 4.0.
Hình thức này được đánh giá cao về hiệu quả cũng như những tiện ích mà nó đem lại, vừa thuận tiện, minh bạch lại giúp người dân tiết kiệm chi phí, thời gian.
Nếu mà người dân mà có các cái tài khoản thì không chỉ là làm mỗi cái công tác đăng ký xe mà người ta có thể là có tài khoản đấy để người ta làm các cái dịch vụ công về y tế, giáo dục.
Sự tiện lợi cho người dân và minh bạch trong công tác xử lý vi phạm hành chính đang là chủ trương được Bộ Công an hướng tới.
Hiện nay, việc ứng dụng này đã được Công an thành phố đẩy mạnh trên 30 quận huyện, bổ sung thêm các lĩnh vực quản lý hành chính, phòng cháy chữa cháy.
Nhằm giúp các doanh nghiệp văn phòng phẩm đẩy mạnh thăm dò thị trường, mở rộng hợp tác và gia tăng kết nối.
Triển lãm quốc tế về giải pháp văn phòng thông minh, thiết bị, máy và văn phòng phẩm đã diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội.
Với 150 gian hàng, 100 doanh nghiệp đến từ 9 quốc gia và vùng lãnh thổ, triển lãm quốc tế về giải pháp văn phòng thông minh, thiết bị, máy và văn phòng phẩm.
Đã nhận được sự quan tâm của các doanh nghiệp trong ngành đến tìm kiếm cơ hội hợp tác và đầu tư.
Những chương trình giao thương B2B trực tiếp tại các gian hàng đã giúp các doanh nghiệp đẩy mạnh hợp tác.
Theo báo cáo của công ty nghiên cứu thị trường Vietdata, quy mô thị trường văn phòng phẩm Việt Nam ước tính đạt 195 triệu đô la Mỹ năm 2022.
Dự báo trong giai đoạn từ 2023 đến 2029, quy mô thị trường cung ứng và văn phòng phẩm Việt Nam có tốc độ tăng trưởng hàng năm là.
8,37%, đạt giá trị khoảng 316 triệu đô la Mỹ vào năm 2029.
Sự tăng trưởng này tỷ lệ thuận với mức độ gia tăng số lượng doanh nghiệp vừa và nhỏ cùng quá trình phát triển cơ sở hạ tầng ở Việt Nam.
Thực hiện chủ trương chương trình.
Xanh hóa Trường Sa, vừa qua các cơ quan trong tỉnh Bình Định đã trao tặng 15.000 cây dừa giống và vật tư chăm sóc phòng trừ sâu bệnh cây dừa.
Cho cơ quan chức năng để đưa ra trồng phủ xanh huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
15.000 cây dưa giống được ươm trồng tại Trung tâm Nghiên cứu Phát triển cây lâu năm thuộc Viện Khoa học Kỹ thuật Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Đã được gửi tặng quân và dân Trường Sa. Đây là đợt thứ hai tỉnh Bình Định hưởng ứng chương trình xanh hóa Trường Sa.
Trong cái thời gian qua thì Chi cục Trồng trọt Bảo vệ thực vật đã phối hợp với Viện Nghiên cứu Nông nghiệp Duyên Hải Nam Trung Bộ.
Tiến hành là bình tuyển, lựa chọn các cái cây đầu dòng, các cái quả dừa mà đạt cái tiêu chuẩn để cái tiến hành nhân giống.
Cung cấp cho Bộ Tư lệnh Vùng 4 Hải quân để hỗ trợ cái trồng dừa ở huyện đảo Trường Sa.
Từ đầu năm 2023 đến nay, tỉnh Bình Định đã trao cho quân và dân trên đảo.
Trường Sa 30.000 cây giống dừa ta và thuốc phòng trừ bọ cánh cứng hại dừa.
Đây là hoạt động thể hiện trách nhiệm và tình yêu biển đảo quê hương của cán bộ.
Nhân dân tỉnh Bình Định nói riêng và cả nước nói chung, góp phần xây dựng huyện đảo Trường Sa ngày một xanh tươi hơn.
Tạo cảnh quan môi trường, cải thiện không gian sống, sinh hoạt và làm việc của cán bộ.
Chiến sĩ và nhân dân trên các đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Ủng hộ, sự giúp đỡ của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định nói riêng và đồng bào sở ban ngành.
Các địa phương cả nước nói chung đối với lại là quần đảo Trường Sa.
Trong cái chương trình xanh hóa Trường Sa là có một cái ý nghĩa hết sức là thiết thực nhằm góp phần là cải tạo môi trường sống.
Làm thay đổi cái điều kiện sống của cán bộ, nhân dân và chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa.